Ngày 18 tháng 10 tại Hà Nội, Trung tâm Nông nghiệp nhiệt đới quốc tế CIAT, Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO phối hợp với Đại học Queensland khởi động dự án khí hậu mùa vụ và bảo hiểm tiên tiến nhằm giảm thiểu rủi ro khí hậu cho nông nghiệp Đông Nam Á.
Hiện nay, biến đổi khí hậu đã và đang tác động trực tiếp tới hoạt động sản xuất nông nghiệp của bà con nông dân và các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp tại Đông Nam Á nói chung và Việt Nam nói riêng.
Trong giai đoạn 2005 đến năm 2015, thiên tai đã gây thiệt hại ước tính 96 tỷ đô la Mỹ trong trồng trọt và chăn nuôi của các nước đang phát triển.
Tại Việt Nam, 10 năm trở lại đây, mỗi năm thiên tai ở Việt Nam gây thiệt hại kinh tế khoảng 17.000 tỷ đồng.
Riêng năm 2017 là hơn 59 tỷ đồng.
Khi rủi ro thiên tai xảy ra, người nông dân là đối tượng dễ bị tác động nhất.
Điều này đe dọa tới an ninh lương thực lâu dài và sinh kế tại nông thôn.
Trước ảnh hưởng của biến đổi khí hậu như hiện nay.
Việt Nam hiện đang đối mặt với nhiều thách thức, nhất là trong nông nghiệp.
Khi nền nhiệt độ tăng lên, dù lượng nước mưa tăng nhưng hạn hán, lũ lụt vẫn xảy ra.
Cùng với đó là mực nước ở các kênh, sông suối có thể thấp hơn.
Chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn trong dự báo ở khu vực.
Để giảm tổn thất trong lĩnh vực nông nghiệp.
Dự án khí hậu mùa vụ và bảo hiểm tiên tiến nhằm xây dựng các hệ thống quản lý rủi ro.
Sử dụng các tiến bộ trong dự báo khí hậu mùa vụ như một phương án tiếp cận gia tăng hiệu quả.
Đối với sự thay đổi khí hậu dài hạn.
Các hệ thống quản lý rủi ro sẽ được kết hợp với các sản phẩm bảo hiểm tiên tiến.
Cho các nhà sản xuất nhỏ và kinh doanh nông nghiệp trong ngành cà phê, đường, gạo, sắn, cao su, sữa.
Và chăn nuôi gia súc tại bốn nước là Việt Nam, Lào, Campuchia và Myanmar.
Dự án này chúng tôi thực hiện sẽ phát triển và cung cấp dự báo khí hậu mùa vụ phù hợp.
Và đáng.
Tin cậy, góp phần chuẩn bị tốt hơn cho nông dân sản xuất nhỏ trong tương lai.
Những công cụ dự báo này cũng sẽ giúp chính phủ và doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Tăng cường khả năng phục hồi của nông dân sản xuất nhỏ bằng cách sử dụng các dự báo khí hậu mùa vụ hiệu quả.
Và kiến thức chiến lược về biến đổi khí hậu để khuyến khích việc sử dụng hệ thống bảo hiểm mới.
Việc tiếp cận thông tin khí hậu thực tiễn và đáng tin cậy sẽ cho phép bà con nông dân và doanh nghiệp.
Nông nghiệp nhỏ quản lý tốt hơn các rủi ro khí hậu và có khả năng chuyển các rủi ro còn lại sang ngành bảo hiểm toàn cầu.